Thông tin từ Bệnh viện A Thái Nguyên cho biết, đơn vị này vừa tiếp nhận một trường hợp trẻ bị tai nạn nghiêm trọng.
Theo đó, bé TKM, 3 tuổi, ngụ tại Thái Nguyên, cầm xiên que chơi đùa và bị ngã khi đang chạy, khiến que đâm vào lưỡi.
Trẻ nhập viện trong tình trạng chiếc que xiên đâm xuyên lưỡi, cắm xuống phía sàn miệng gây chảy máu.
Ngay sau khi tiếp nhận, bệnh nhi được các bác sĩ xử trí rút dị vật, cầm máu vết thương.
Đồng thời, bệnh nhân được thăm khám để chắc chắn không còn mảnh vỡ, rằm của xiên que sót lại tại vùng lưỡi.
Sau khi về nhà, trẻ tiếp tục được gia đình theo dõi vết thương và vệ sinh hàng ngày theo hướng dẫn của bác sĩ.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thế Hùng, trưởng khoa răng hàm mặt, người trực tiếp xử lý ca bệnh cho biết.
Trường hợp này may mắn là xiên que đâm xuyên không trúng vào các mạch máu và dây thần kinh ở lưỡi.
Vì vậy, bé không bị chảy máu.
Vết thương ở lưỡi sau khi lành cũng không gây ảnh hưởng đến vị giác cũng như khả năng nói, phát âm của bé.
Trước đó cũng từng có một bé trai 10 tuổi ngã trúng que têm trầu do quá hoảng hốt.
Gia đình đã rút que têm trầu ra khỏi vết thương.
Ngay sau đó, vết thương chảy máu nhiều, trẻ trở nên tím tái.
Gia đình lập tức đưa bệnh nhi đến bệnh viện để cấp cứu.
Bệnh nhi được đưa lên phòng mổ gây mê đặt ống nội khí quản, dẫn lưu màng phổi tối thiểu để hạn chế chèn ép và hồi sức duy trì các dấu hiệu sống.
Sau đó, bệnh nhi được các bác sĩ điều dưỡng chuyển đến bệnh viện Xanh Pôn để thực hiện phẫu thuật lồng ngực.
Do đầu que têm trầu nhọn nên vết thương rất sâu, gần tim, khiến bệnh nhân mất máu nhiều, suy hô hấp máu, máu tràn vào màng phổi, có thể tử vong bất cứ lúc nào.
Vì vậy, trên đường di chuyển, bệnh nhi vừa được hồi sức vừa phải truyền máu. Bệnh nhi đã được phẫu thuật thành công.
Các bác sĩ khuyến cáo tình trạng trẻ em bị vật nhọn như đũa, tăm, que, bút viết đâm vào miệng phải nhập viện cấp cứu xảy ra thường xuyên.
Trẻ bị đũa, tăm đâm vào miệng, họng khi đang ăn, đặc biệt là vừa ăn vừa chơi rất nguy hiểm.
Cha mẹ cần chú ý cẩn thận trong quá trình chăm sóc trẻ, sát sao khi trẻ chơi đùa, không để trẻ vừa nô đùa vừa cầm đồ vật sắc nhọn để tránh những tổn thương đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong trường hợp không may bị dị vật đâm, phụ huynh phải bình tĩnh, không được tự ý rút dị vật ra mà cố gắng giữ cố định nguyên trạng dị vật và đưa bé đến bệnh viện để các bác sĩ có chuyên môn xử lý.